Tòa án Nhân dân tp Hà Nội ngày hôm qua đã mở lại phiên tòa xét xử vụ chuyển nhượng đất vàng tại phố Bà Triệu, Hà Nội.
Đây là vụ án đã thu hút được sự quan tâm chú ý đặc biệt của dư luận xã hội do bị cáo trong vụ án không thừa nhận hành vi vi phạm.
Các cơ quan tố tụng thành phố Hà Nội cũng đã rất nhiều lần trả hồ sơ, đổi tội danh, hoãn phiên tòa để làm rõ các tình tiết nội dung trong vụ án này.
Trong vụ án này, bị cáo Lương Thế Hiển, nguyên Phó Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội và vợ là Nguyễn Thị Liên bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hiển nhận giúp anh Nguyễn Thanh Thủy làm thủ tục mua nhà ở thuộc sở hữu nhà nước với giá thấp, chuyển đổi đất sử dụng chung và góp các giấy chứng nhận quyền sử dụng nhà đất tại số 296, 298 và 300 phố Bà Triệu, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Để làm được việc này, anh Thủy phải làm hợp đồng hợp tác kinh doanh với Nguyễn Thị Liên, viết các giấy nhận tiền góp vốn và chuyển nhượng lại phần vốn đã góp, ký các hợp đồng công chứng chuyển nhượng nhà đất tại phố Bà Triệu.
Tuy nhiên, sau khi làm xong thủ tục mua nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước, Hiển không trả lại nhà đất số 296, 298 và 300 phố Bà Triệu cho anh Nguyễn Thanh Thủy mà chiếm đoạt bán toàn bộ nhà đất này cho anh Lê Hải An được số tiền gần 320 tỷ đồng để sử dụng cá nhân.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày.